Bên cạnh đó là nếu mà doanh nghiệp thấy khó khăn, thấy các cái cán bộ nhũng nhiễu thì chúng ta phải có cái phản ánh.
Và chúng ta đấu tranh với những hành vi đó để đảm bảo cái quyền kinh doanh của chúng ta và thực hiện cái trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp.
Vâng, giai đoạn 2016-2017 thì Việt Nam được đánh giá rất cao về tinh thần khởi nghiệp.
Và hy vọng rằng với sự quan tâm của nhà nước, với những văn bản luật mới được ra đời.
Thì sẽ góp phần hỗ trợ và thúc đẩy các doanh nghiệp để có thể phát huy tiếp tục tinh thần khởi nghiệp đó.
Để Việt Nam sẽ ngày càng có nhiều hơn những doanh nghiệp thành công.
vâng thưa quý vị và các bạn chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng xin được nói lời chào tạm biệt